Tiếp tục với các tin tức đáng chú ý khác, những ngày qua do ảnh hưởng của hoàn lưu cơn bão số 2.
Tại các tỉnh miền núi phía Bắc đã có mưa lớn, tính đến trưa nay đã có 7 người chết và mất tích do bị mưa lũ cuốn trôi.
Cụ thể tại Hòa Bình có 3 người chết, 2 người mất tích do lũ cuốn trôi.
Lào Cai có một người cũng bị cuốn trôi khi đi qua đập tràn, chưa tìm thấy thi thể.
Phú Thọ có một trường hợp tương tự.
Dự báo khu vực Bắc Bộ và Thanh Hóa tiếp tục có mưa vừa, mưa to và rông, cục bộ có mưa rất to.
Đặc biệt các sông suối thuộc các khu vực Bắc Bộ và Thanh Hóa có khả năng xuất hiện một đợt lũ.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi và ngập lụt cục bộ tại vùng trũng thấp.
Các tỉnh khu vực vùng núi Bắc Bộ và Thanh Hóa.
Để giảm thiểu thiệt hại do mưa lũ gây ra, Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Đề nghị các tỉnh miền núi phía Bắc bố trí lực lượng kiểm soát, cảnh báo, hướng dẫn giao thông.
Tại các ngầm tràn, tuyến đường bị ngập sâu, chia cắt, không để người và phương tiện đi qua.
Các địa phương tổ chức quản lý trông giữ không để trẻ chơi đùa, đi lại tại khu vực có nguy cơ cao.
Xảy ra lũ quét, sạt lở đất, tăng cường thông tin kịp thời đến người dân về tình hình mưa lũ.
Bằng các phương tiện thông tin đại chúng để chủ động phòng tránh.